Tại thành phố Hồ Chí Minh, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 Quốc gia đã họp bàn giải pháp.
Thực hiện tiêu hủy và bán thuốc lá ngoại nhập lậu bị tịch thu còn tồn đọng.
Hiện nay, tổng số lượng thuốc lá nhập lậu bị tịch thu chưa xử lý còn tồn động trên cả nước.
Tính đến tháng 10 năm 2019 là trên 9 triệu bao thuốc lá các loại.
Tuy nhiên, số lượng bị tịch thu đã tiêu hủy chỉ có gần 680 bao.
Nguyên nhân là do các lực lượng chức năng muốn tiêu hủy thì phải có cơ quan chức năng.
Đánh giá và kết luận thuốc lá đó còn chất lượng hay không còn chất lượng.
Sau đó mới chọn được phương án xử lý hoặc bán đấu giá.
Thực tế hiện nay tại các địa phương chưa có cơ quan chuyên môn thực hiện nhiệm vụ này.
Mặt khác, các doanh nghiệp cũng gặp rất nhiều khó khăn trong việc tham gia mua bán đấu giá.
Do rất khó tìm được doanh nghiệp đủ điều kiện để tham gia đấu giá thuốc lá còn chất lượng xuất khẩu ra nước ngoài.